Thắng lợi thuyết phục với tỷ số 6-4, qua đó chính thức trở thành tân vương của giải đấu này. Những hình ảnh vừa rồi cũng đã khép lại bản tin thể thao tối nay của chúng tôi.